Tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng triệt phá, bắt giữ 16 đối tượng, tạm giữ số tiền 350 triệu đồng. Trước đó vào khoảng 14 giờ 30 phút ngày 29 tháng 4 tại số nhà 753 đường 30 tháng 4 phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang nhiều đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Khi phát hiện lực lượng công an, một số đối tượng đã chống trả, tấn công và tẩu thoát.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 16 đối tượng, tạm giữ số tang vật gồm hai bộ bài tài xỉu.
Bộ bài tay, 18 điện thoại di động, 9 xe mô tô và số tiền trên 350 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng thời kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến cơ quan công an để phối hợp làm việc.
Ngày 29 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Thắng, trú tại Quảng Nam.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 28 tháng 4, khi bị tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang thực hiện xử lý vi phạm nồng độ cồn tại quốc lộ 51 đoạn qua địa bàn huyện Long Thành.
Kiểm tra phát hiện Lê Văn Thắng điều khiển xe mô tô trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Khi tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời ra quyết định tạm giữ xe.
Thì bất ngờ Thắng đã treo lên thùng xe tải chuyên dụng của tổ công tác.
Châm lửa đốt xe của đối tượng và bốc cháy lan sang ba xe mô tô khác.
Hậu quả làm 4 xe mô tô bị hư hỏng.
Công an thị xã.
Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Minh Vương.
Trú tại xã Hoài Phú, thị xã Hoài Nhơn để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ công tác của công an thị xã phối hợp với công an phường Hoài Hảo tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu vực Phụng Du 2, phường Hoài Hảo thì phát hiện Nguyễn Minh Vương có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện trên người Vương có hai gói chứa hạt tinh thể nghi là ma túy.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận đó là ma túy đá.
Trong lúc đang chờ giao ma túy cho con nghiện thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày 29 tháng 4, ngày nghỉ lễ thứ ba dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Toàn quốc đã xảy ra 85 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người, bị thương 72 người.
Các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đã kiểm tra xử lý 15.473 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 34 tỷ 933 triệu đồng, trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 4.471 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 4.332 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 148 trường hợp, quá khổ giới hạn 35 trường hợp.
Tự ý cải tạo phương tiện 8 trường hợp, vi phạm ma túy 15 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã kiểm tra xử lý 132 trường hợp.
Nộp kho bạc nhà nước 135 triệu đồng.